Thưa quý vị, liên quan đến những khó khăn vướng mắc của doanh nghiệp khi thực hiện các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Công an các đơn vị địa phương đã thành lập tổ tham mưu, hướng dẫn doanh nghiệp, người dân tháo gỡ các vướng mắc, bất cập về công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Cùng với đó là công tác tuyên truyền cũng sẽ được đẩy mạnh.
Đơn vị tư vấn, chủ đầu tư nắm bắt kịp thời các quy định pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Lựa chọn nhà thầu có năng lực và hiểu rõ, áp dụng đúng các quy định.
Bộ Xây dựng cũng giải đáp rõ các điều kiện chuyển tiếp khi áp dụng các quy chuẩn mới ban hành.
Theo đó, hồ sơ thiết kế xây dựng đã được góp ý hoặc là thẩm duyệt về phòng cháy chữa cháy bởi cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền.
Trước khi quy chuẩn này có hiệu lực thì tiếp tục thực hiện theo hồ sơ thiết kế đã được góp ý hoặc thẩm duyệt.
Vấn đề chính sách ngày hôm nay với khách mời là ông Lê Minh Long, Phó Vụ trưởng Vụ Khoa học Công nghệ và Môi trường, Bộ Xây dựng.
Sẽ phân tích cụ thể hơn xung quanh vấn đề áp dụng các tiêu chuẩn, quy chuẩn vào thực tế.
Thưa đồng chí, một trong những vấn đề mà chúng tôi muốn Bộ Xây dựng giải đáp đó là trong 18 tháng thì Bộ đã ban hành 3 quy chuẩn.
Và theo ý kiến của nhiều doanh nghiệp thì việc.
Liên tục ban hành và thay đổi các quy chuẩn như vậy thì sẽ gây khó khăn trong quá trình áp dụng và thực hiện.
Về vấn đề này đồng chí có những cái chia sẻ cụ thể như thế nào?
Thứ nhất là việc sửa đổi, cập nhật các cái công nghệ, các cái yêu cầu kỹ thuật trên thế giới cũng như ở Việt Nam là một cái việc làm bình thường.
Trong mỗi một cái phiên bản sửa đổi thì đều có các điều khoản chuyển tiếp nhằm mục đích để tạo thuận lợi.
Nhất có thể cho doanh nghiệp.
Thế thì trong pháp luật quy định thì không hồi tố, có nghĩa là đã được thẩm duyệt.
Theo quy định nào thì cứ tiếp tục thực hiện.
Những cái nào mà thực hiện theo quy định mới thì thực hiện theo quy định mới.
Thế riêng cái 2022.
Thì cái phiên bản 06 này thì nó có một cái sự tiến bộ vượt bậc so với tất cả các phiên bản trước đó.
Mục đích nhắm tới là giải đáp cũng như là tháo gỡ các cái vướng mắc trong thực tiễn của mười mấy năm trước đó.
Thì cái phiên bản 2022 này thì nó được đánh giá là phiên bản tốt.
Thứ hai là được đánh giá là một trong những cái phiên bản mà có nhiều nội dung điều chỉnh, thay đổi, cập nhật.
Theo hướng là đáp ứng an toàn về phòng cháy.
Cũng như là tiết kiệm được.
Vâng ạ, như đồng chí vừa chia sẻ, các cái quy chuẩn khi mà ban hành hay là có sự điều chỉnh thì chúng ta đều có cái điều kiện để chuyển tiếp.
Về vấn đề này thì các doanh nghiệp cần có cái cách hiểu đúng và đầy đủ như thế nào để có thể áp dụng trong thực tế ạ?
Về cái vấn đề chuyển tiếp thì ngay trong quá trình biên soạn thì cũng đã nhận định được đây là một vấn đề rất là quan trọng.
Và chính vì vậy cho nên là cái cách thức chuyển tiếp phải làm sao nó rất là hài hòa.
Thế thì trong quy chuẩn các phiên bản thì đã đều nói rất rõ là những cái công trình nào được góp ý thẩm định theo phiên bản trước đó.
Thì được thực hiện theo những phiên bản đó.
Thế còn những công trình nào mà được góp ý thẩm duyệt về phòng cháy chữa cháy theo phiên bản mới thì áp dụng như phiên bản mới.
Như vậy là nếu như nói thông tin cho rằng là gặp khó khăn.
Thì có lẽ là chúng ta cũng cần phải được kiểm chứng lại.
Thế còn là những cái điều như chúng tôi vừa nói thì đã được ghi rất rõ trong cái chương 7 tổ chức thực hiện của quy chuẩn.
Từ câu chuyện này thì đồng chí có những cái chia sẻ thêm như thế nào đối với các doanh nghiệp?
Để các doanh nghiệp có thể thứ nhất là hiểu đúng các quy định của pháp luật.
Thứ hai là hiểu rõ và sau đó thì chúng ta mới có thể áp dụng được một cách đúng đắn các cái điều kiện.
Các cái quy chuẩn và tiêu chuẩn vào trong quá trình thực hiện.
Quy chuẩn thì là một cái tài liệu.
Bắt buộc áp dụng.
Chính vì vậy mọi đối tượng tham gia thì đều phải tuân thủ yêu cầu trong cái quy chuẩn đã nêu về kỹ thuật.
Thế thì ở góc độ những người đứng đầu doanh nghiệp thì chúng tôi cũng khuyến cáo.
Thứ nhất thì khi có thông tin thì nên tiếp cận những đơn vị trực tiếp biên soạn ra các cái tài liệu đó để được giải đáp.
Sau đó thì chúng ta mới.
Đi thuê các cái tổ chức tư vấn nó có đủ năng lực, kinh nghiệm.
Thế nếu như các đơn vị đó vẫn còn những cái thắc mắc thì vẫn có thể xin các ý kiến góp ý trực tiếp tư vấn của Bộ Xây dựng.
Thì trên cơ sở đó thì nhà tư vấn mới tư vấn được ra những phương pháp tốt hơn.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi